Tin của công dân vào căn cước công dân như giấy khai sinh, sổ bảo hiểm y tế, giấy phép lái xe, giấy chứng nhận kết hôn. Thủ tục cấp lại căn cước công dân sẽ được thực hiện trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia. Đấy là những cái mà thay đổi bây giờ thì chúng ta sẽ phù hợp với cái việc mà số hóa, chuẩn hóa cái dữ liệu của công dân theo cái công nghệ 4.0 và chúng ta phù hợp với mục đích của quản lý dân cư về sau này là chúng ta sẽ đồng bộ các cái số liệu trên một cái nền tảng thì người dân người ta rất là thuận tiện để theo dõi về cái tài liệu hồ sơ của mình cũng như là liên hệ cơ quan nhà nước làm việc. Đặc biệt, một trong những điểm mới của dự thảo luật căn cước công dân sửa đổi được nhiều người đánh giá cao, đó là quy định cấp căn cước công dân cho trẻ em dưới 14 tuổi. Chính sách này sẽ giúp bảo đảm quyền, lợi ích chính đáng của công dân và phục vụ công tác quản lý nhà nước, phát huy giá trị tiện ích của thẻ căn cước công dân trong hoạt động của chính phủ số, xã hội số. Rất cần có thẻ căn cước công dân của trẻ em để trẻ em được thực hiện cái quyền đứng tên tài sản, có người giám hộ và được cùng người giám hộ đấy là thực hiện các thủ tục đó. Thứ hai nữa là chúng ta đi, trẻ em ngày xưa là rất hiếm là khi đi máy bay, nhưng bây giờ trẻ em đi máy bay là phổ biến. Cho nên là khi đi máy bay thì chúng ta ra những cái sân bay, chúng ta thấy nơi mà làm thủ tục ấy, các bậc phụ huynh này cứ cầm cái giấy khai sinh của con nó rất là to, rất là thậm chí nó còn rách nát, ảnh hưởng đến cái việc là thực hiện các thủ tục hành chính khác. Và khi chúng ta có thẻ căn cước rồi thì nó vừa tiện dụng cho phụ huynh, cho trẻ em, vừa là cơ sở để cơ quan chức năng có thể tra cứu một cách dễ dàng cái thông tin về dữ liệu quốc gia về dân cư để xem là cha mẹ là ai, đặc điểm như thế nào. Theo dự kiến, sáng ngày 17 tháng 3, tại phiên họp thứ 21, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về đề nghị bổ sung vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2023 đối với dự án luật căn cước công dân sửa đổi. Trước đó, tại phiên khai mạc phiên họp thứ 21 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh việc bổ sung dự án luật căn cước công dân sửa đổi là rất cần thiết, là một bước để chúng ta tạo tiền đề nền tảng đột phá cho công tác chuyển đổi số và quản lý dữ liệu về dân cư. Thưa quý vị, đoàn kiểm tra Trung ương do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương, trưởng đoàn kiểm tra, đến làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh về việc thực hiện quy định 58 QĐ-TVK của Bộ Chính trị về một số vấn đề bảo vệ chính trị nội bộ của Đảng. Tham gia buổi làm việc còn có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Nguyễn Thị Lệ, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Hội đồng.
Trong đó, đoàn kiểm tra trình bày dự thảo thông báo kết quả kiểm tra công tác bảo vệ chính trị nội bộ năm 2022 của Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh. Cùng với đó, trao đổi, thảo luận, lấy ý kiến góp ý vào dự thảo thông báo kết quả kiểm tra.
Quy định số 58 QĐ-TVK được Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thay mặt Bộ Chính trị ký ban hành ngày 8 tháng 2 năm 2022 là văn bản thay thế quy định 126 QĐ-TVK ngày 28 tháng 2 năm 2018 của Bộ Chính trị, một số vấn đề về bảo vệ chính trị nội bộ Đảng.
Đây là văn bản quan trọng cần thiết, điều chỉnh bổ sung một số quy định trước đây, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ chính trị nội bộ trong giai đoạn hiện nay.
Theo đó, thành lập 6 đoàn kiểm tra.
Do các thành viên tiểu ban làm trưởng đoàn, trong đó Bộ trưởng Tô Lâm làm trưởng đoàn kiểm tra số 1.
Bên cạnh nội dung kiểm tra về công tác lãnh đạo chỉ đạo, quán triệt và tổ chức thực hiện chủ trương quy định về công tác bảo vệ chính trị nội bộ Đảng.
Các đoàn kiểm tra còn xem xét công tác xây dựng kiện toàn tổ chức bộ máy cán bộ chuyên trách làm công tác bảo vệ chính trị nội bộ tại địa phương.
Các đoàn kiểm tra sẽ tiến hành kiểm tra trong quý 2, quý 3 năm nay và báo cáo kết quả trước ngày 30 tháng 10 năm 2023. Thưa quý vị, ngày hôm qua 15 tháng 3, Tỉnh ủy Tiền Giang.

Thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11, Tiền Giang đã phát huy vai trò, sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân trong thực hiện nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Công tác xây dựng Đảng được quan tâm, kiện toàn, kinh tế tiếp tục phát triển, môi trường đầu tư thông thoáng, chỉ số năng lực cạnh tranh ngày càng được cải thiện.
Văn hóa xã hội có nhiều tiến bộ, đời sống văn hóa tinh thần của nhân dân được nâng lên, chính sách an sinh xã hội đạt được những kết quả tích cực.
Hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước được nâng cao, cải cách hành chính có nhiều chuyển biến tốt, chính trị xã hội ổn định, tiềm lực quốc phòng, an ninh, thế trận quốc phòng toàn dân, an ninh nhân dân, biên phòng toàn dân ngày càng được củng cố, tăng cường, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Thay mặt Bộ Chính trị, Đại tướng Tô Lâm biểu dương sự nỗ lực cùng những kết quả đạt được của Đảng bộ tỉnh Tiền Giang trong thực hiện nghị quyết Trung ương 8.
Tỉnh Tiền Giang đã cụ thể hóa nghị quyết thành các mục tiêu, chỉ tiêu, nhiệm vụ, giải pháp cụ thể phù hợp với đặc thù của địa phương, nhận thức và trách nhiệm của từng cấp, ngành, cán bộ, đảng viên, lực lượng vũ trang và các tầng lớp nhân dân trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc được nâng lên.
Thống nhất với phương hướng, nhiệm vụ, giải pháp mà Tỉnh ủy Tiền Giang đã đề ra, Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh 7 nhiệm vụ trọng tâm cần có giải pháp cụ thể, tạo chuyển biến mạnh mẽ trong khâu tổ chức, thực hiện các chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước về bảo vệ Tổ quốc, bảo đảm quốc phòng an ninh, tập trung thực hiện nghiêm túc, hiệu quả Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12, kết luận 21 KLTVK, xây dựng các tổ chức Đảng thật sự trong sạch, vững mạnh, sắp xếp tổ chức bộ máy trong hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu.
Tại hội nghị, ban tổ chức đã trao bằng khen tặng 23 tập thể và 31 cá nhân có thành tích xuất sắc trong 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Chiều nay, phát biểu tại hội nghị trực tuyến toàn quốc đánh giá tình hình kết quả một năm triển khai thực hiện đề án 06 trong lực lượng công an nhân dân và nhiệm vụ công tác năm 2025.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo đề án 06 của Bộ Công an, biểu dương và đánh giá cao toàn lực lượng công an 4 cấp đã nỗ lực cao, quyết tâm lớn, hoàn thành các nhiệm vụ trong triển khai thực hiện đề án 06 trong thời gian qua.
Tuy nhiên thì những nhiệm vụ phía trước của đề án 06 còn rất nặng nề và nhiều vấn đề chưa có trong tiền lệ. Vì vậy, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị toàn lực lượng tiếp tục đổi mới, đảm bảo tiến độ hoàn thành các nhiệm vụ đề án 06 và các mục tiêu trong năm 2025.
Sau một năm triển khai đề án 06, đến nay Bộ Công an đã cung cấp 227 trên 227 dịch vụ công trực tuyến, đồng thời đưa vào 11 dịch vụ công thiết yếu theo lộ trình đề án.
Trong đó, hai dịch vụ công liên thông đã giải quyết một lần ba thủ tục hành chính, cắt giảm tối thiểu 9 loại giấy tờ. Tích hợp VNeID sử dụng là tài khoản đăng nhập cổng dịch vụ công quốc gia.
Trên nền tảng căn cước công dân gắn chip tích hợp trong khám chữa bệnh, bảo hiểm y tế đạt 94%, ứng dụng trong lĩnh vực bảo hiểm, ngân hàng, tín dụng.
Đến nay, Bộ Công an đã cấp được gần 80 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip, thu nhận gần 23 triệu hồ sơ định danh điện tử với trên 5 triệu tài khoản được kích hoạt.
Trên cơ sở những đề xuất kiến nghị của công an các đơn vị địa phương thực hiện các nhiệm vụ của đề án 06 trong năm hai nghìn hai mươi.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, việc triển khai đề án 06 có ý nghĩa rất quan trọng trong thực hiện chuyển đổi số quốc gia, đặc biệt sẽ góp phần vào việc tăng năng suất lao động.
Đây là chỉ tiêu được chính phủ rất quan tâm.
Từ việc nhận diện các khó khăn và nguy cơ nếu chậm tiến độ với nhiều nội dung trong đề án 06, từ nay đến cuối năm, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị toàn lực lượng phải quyết tâm, tập trung đồng bộ nhiều giải pháp.